Tại Điện Biên, vào hồi 13 giờ 30 phút trưa nay, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh đã phá thành công chuyên án ma túy lớn, bắt hai đối tượng đang có hành vi mua bán trái phép 4.000 viên ma túy tổng hợp.
Vào thời điểm trên, khi làm nhiệm vụ tại bản Bá Vạt 3, xã Mường Luân, huyện Điện Biên Đông, lực lượng công an phát hiện hai đối tượng là Trá A Vừ và Giàng A Lầu, cùng sinh năm 1990 và cùng trú tại xã Tìa Dình, huyện Điện Biên Đông, điều khiển hai xe mô tô đi về hướng thành phố Điện Biên Phủ có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Khi tổ công tác tiến hành dừng xe để kiểm tra hành chính thì bất ngờ các đối tượng tăng ga bỏ chạy.
Với tinh thần kiên quyết đấu tranh trấn áp tội phạm, tổ công tác đã truy đuổi gần 1 km.
Và áp sát, khống chế đối tượng an toàn.
Kiểm tra trên người đối tượng Tráng A Vừ, lực lượng công an đã phát hiện và thu giữ 4.000 viên ma túy tổng hợp, 2 điện thoại di động, 4 triệu đồng cùng các phương tiện tang vật có liên quan.
Hiện chuyên án đang được lực lượng công an tiếp tục điều tra và mở rộng.